6 tháng 4, UBND tp Hà Nội đã tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến công tác quý 1 năm 2020. Theo báo cáo, quý 1 năm.
2020, hầu hết các chỉ tiêu tăng trưởng của Hà Nội đạt thấp hơn so với cùng kỳ.
Tổng sản phẩm trên địa bàn quý I năm 2020 tăng 3,72%. Khách du lịch giảm mạnh, tổng lượng khách du lịch giảm 47,2%.
Đáng chú ý, đến hết tháng 3, có 15 doanh nghiệp dừng hoạt động, hơn 150 hộ kinh doanh gặp khó khăn đặc biệt.
Hậu quả trên có phần lớn nguyên nhân do dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Theo đó, Hà Nội đã xác định ba kịch bản điều hành để giảm thiểu thiệt hại do dịch bệnh covid mười chín.
Cụ thể, kịch bản 1, dịch bệnh sớm được kiểm soát, quý 2 lấy lại đà tăng trưởng và quý 3, quý 4 có sự bứt tốc, tăng trưởng cả năm đạt 7,5%, hoàn thành kế hoạch đề ra.
Kịch bản 2, dịch bệnh được kiểm soát vào quý 3 nhưng tăng trưởng tiếp tục bị ảnh hưởng, không thể bứt tốc, cả năm đạt 6,42%, không đạt kế hoạch đề ra.
Kịch bản 3, dịch bệnh kéo dài đến hết năm, tăng trưởng cả năm 2020 đạt 5,34%, không đạt kế hoạch đề ra.